Trong đó, chè là loại cây được người dân trồng lâu năm. Tuy nhiên, để có được những lá chè xanh tươi, người nông dân buộc phải sử dụng thuốc bảo vệ thực vật để hạn chế sự phá hại của các loài sâu bọ, dịch bệnh. Thêm vào đó, với diện tích canh tác lớn, không chỉ chè mà còn cả ruộng lúa, nếu không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật thì nhiều hộ gia đình sẽ không thể làm hết được việc. Trước đây chúng ta cứ kiểm tra thì bất kể cái loại sâu gì mà tùy từng nhá, cái ăn lúa, cắn lúa hoặc là cắn ăn rau các thứ thì chúng tôi toàn ra đại lý hỏi để mua thôi. Để ra đại lý là hỏi là mua cái để về để trị, ví dụ như là sâu cắn ré thì ra hỏi thì đại lý là muốn cho tôi cái lọ thuốc sâu cắn ré. Thế là đại lý bán cho là chúng.
Không chỉ các hộ dân trồng chè mà nhiều hộ canh tác tại xã Động Đạt cũng phải sử dụng thuốc bảo vệ thực vật trong sản xuất nông nghiệp.
Với nhiều hộ trồng rau lâu năm, do biến đổi khí hậu, thời tiết thay đổi bất thường dẫn đến sâu bọ phát triển nhiều nên các hộ dân buộc phải đưa ra quyết định cho việc lựa chọn sức khỏe hay lựa chọn năng suất.
Nhiên ai cũng hiểu và hiểu từ rất lâu nay. Những năm gần đây, do tác động của biến đổi khí hậu, thời tiết diễn biến bất thường, cộng với vấn đề thâm canh, tăng vụ đã khiến cho tình hình dịch bệnh gây hại trên cây trồng diễn ra khá phức tạp, kéo theo số lượng và chủng loại thuốc bảo vệ thực vật cũng tăng lên.
Mặt khác, một số loại thuốc bảo vệ thực vật kém chất lượng khi phun không mang lại hiệu quả như mong muốn, nên người nông dân phải phun đi phun lại nhiều lần, dẫn đến thiệt hại về kinh tế.
Từ đó dẫn đến tình trạng sử dụng thuốc bảo vệ.
Thực vật tùy tiện, không đúng loại thuốc, không theo khuyến cáo của cơ quan chức năng và đặc biệt là không áp dụng kỹ thuật theo phương pháp bốn đúng.
Cộng với tâm lý muốn phòng ngừa dịch hại, diệt sâu nhanh nên người nông dân tăng liều lượng, sử dụng thuốc cực độc để bảo vệ cây trồng, tăng năng suất và tiết kiệm nhân công cho việc phun thuốc.
Điều đáng nói là lượng thuốc bảo vệ thực vật được sử dụng gấp 2 đến 3 lần so với bình thường, với liều lượng cao, độc tính cao sẽ làm giảm hiệu lực trừ dịch hại hoặc có tác động xấu đến sức khỏe của người nông dân.
Trong khi đó, với nguồn nhân lực có độ tuổi khá cao và ít như hiện tại, cộng với diện tích trồng trọt cũng nhiều, khiến người nông dân ngày càng bị phụ thuộc vào hóa chất bảo vệ thực vật để hạn chế công lao động trong làm cỏ và diệt trừ sâu bệnh.
Việc người dân tại các vùng miền của Việt Nam sử dụng hóa chất bảo vệ thực vật là rất phổ biến, nên trong hoạt động khảo sát CPAM, có đến 98% nông dân trả lời rằng đã và đang sử dụng hóa chất bảo vệ thực vật trong các hoạt động nông nghiệp của họ.
Thời gian sử dụng của nông dân được khảo sát khá dài, hầu hết là trên 15 năm, với tỷ lệ 66,3%. Nông dân càng nhiều tuổi thì càng có kinh nghiệm nhiều hơn trong việc sử dụng. Thế nhưng dùng gì để thay thế thuốc bảo vệ thực vật vẫn là điều rất nan giải đối với người nông dân.
Bây giờ thì chưa có cái cách nào hết, chỉ có mong muốn là ở trên các anh chị ở trạm khuyến nông có cái cách gì.
Để hướng dẫn cho bà con nhân dân chúng tôi là để làm theo, để thực hiện những cái thuốc sau này để cho nó khỏi độc hại đến cơ thể con người, gia đình và môi trường xung quanh.
Trước thực trạng sử dụng thuốc bảo vệ thực vật một cách tràn lan, các cơ quan quản lý nhà nước đã vào cuộc và hợp tác cùng các tổ chức xã hội để tìm ra hướng khắc phục cho môi trường, sức khỏe và sự an toàn của người dân.
Giải pháp được các cơ quan chức năng đưa ra là tuyên truyền, nâng cao nhận thức, đồng thời trực tiếp trao đổi với người dân để người dân hiểu công dụng của các loại thuốc, liều lượng phù hợp và có các giải pháp dứt điểm, giải quyết tận gốc của vấn đề.
Đối với các cơ sở buôn bán thuốc bảo vệ thực vật thì chúng ta phải quản lý chặt chẽ theo đúng quy định của pháp luật.
Thế nên đối với cái người sử dụng thì phải đẩy cao cái công tác tuyên truyền, tập huấn.
Phổ biến làm hội nghị thì tập huấn những người nông dân sử dụng.
Đi đôi việc đó nữa thì chúng ta cũng phải tiếp tục làm công tác kiểm tra và tất nhiên là cũng đã có cái chế tài để xử lý thì phần nào nó cũng hạn chế được nhiều.
Và vấn đề là. Với cái giải pháp thì chính có nghĩa là tập trung vào nâng cao cái năng lực của người sản xuất.
Làm sao thì tất cả những người sản xuất họ đều có cái kiến thức cơ bản về cái mỗi cây trồng, về đặc điểm sinh trưởng của mỗi giai đoạn.
Và đặc biệt là cái thuốc bảo vệ thực vật để họ có một cái kiến thức cơ bản, họ phun cho đúng thời điểm.
Khi mà cây trồng được bón phân hữu cơ đã ủ hoai rồi, áp dụng biện pháp như SGI chẳng hạn, rồi có những biện pháp quản lý cây trồng khỏe thì họ cũng hạn chế hoặc sử dụng những cái sản phẩm.
Ví dụ như tự chế những thuốc thảo mộc, ví dụ từ cái nguyên liệu địa phương sẵn có như từ cây củ gừng hay tỏi hoặc một cái số lá.
Ví dụ lá xoan chẳng hạn, để họ chế ra những nhóm thuốc thảo mộc họ tự phun.
Sau một thời gian tuyên truyền, hướng dẫn, đến nay đa số các hộ dân Phú Lương đã áp dụng các phương pháp thân thiện với môi trường như ủ hoại phân làm phân bón hữu cơ.
Canh tác lúa SRI, sử dụng thuốc bảo vệ thực vật sinh học.
Vì vậy mà các sản phẩm nông nghiệp tại địa phương đã an toàn hơn, môi trường được cải thiện, sức khỏe của người dân cũng được nâng cao.
Sánh giữa hai cái vấn đề sử dụng thuốc bảo vệ thực vật mà trong quá trình mà ta hai loại về ví dụ như là cơ học và sinh học.
Thì tôi thấy là cái sinh học nó cũng đã giải quyết được một phần cơ bản thì nó cũng đạt được tầm 50-60%.
Thì cái này thì cái hướng này thì bà con chúng tôi cũng đa phần bây giờ là dùng cái trong rau củ quả là cái thuốc là sinh học.
Tỷ lệ phần trăm còn lại nó chưa đạt thì thật sự là nó cũng là cái thiệt thòi.
Và cái thua thiệt về cái năng suất cho bà con.
Xong bây giờ là trước mắt là cũng phải xác định là để đảm bảo được phần nào đó cho cái sức khỏe thì cũng chỉ tức là phải chấp nhận với cái thua thiệt đó.
Còn để mà có khắc phục được 100% cái việc này thì nó cũng còn rất nan giải.
Từ khảo sát về thực trạng sử dụng thuốc bảo vệ thực vật tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Tác hại của thuốc bảo vệ thực vật đối với môi trường và sức khỏe của người dân thì đã rõ.
Chính vì vậy mà người nông dân cũng đã dần nhận thức được tác hại cho chính bản thân và gia đình để rồi thay đổi.
Thế nhưng trong thời gian tới, nếu cơ quan chức năng chưa đưa ra được các giải pháp tổng thể.
Thì không có gì bảo đảm người nông dân sẽ ngừng việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật một cách tràn lan.
Thưa quý vị, thuốc bảo vệ thực vật có tác động xấu một cách lâu dài đến môi trường, hệ sinh thái và sức khỏe của con người.
Chính vì vậy, việc sử dụng thuốc một cách cẩn trọng, đúng liều lượng là điều mà mỗi người nông dân cần phải tự ý thức.
Để bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình và bảo vệ chất lượng đất canh tác.
Ông Paul George Harding đã quay trở lại Việt Nam để dạy tiếng Anh miễn phí cho người Việt.
Bên cạnh việc giảng dạy thì gần một tháng nay, ông Pôn cùng các học viên của mình đi gỡ bỏ các.
và các bài hát
Rao vặt trên các bức tường, cột điện, lấy lại vẻ đẹp cho những bờ tường xung quanh khu vực ông sinh sống.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Trong gần một tháng qua, ông Pôn và các học viên của mình đã làm sạch nhiều bức tường, cột điện.
Trong rất nhiều con ngõ nhỏ của phường Trung Hòa thuộc quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là thầy giáo dạy học tiếng Anh miễn phí cho mọi người.
Trong suốt 2 năm từ khi đặt chân đến Việt Nam.
Khi ông Pôn đưa ra sáng kiến dọn sạch các tờ rơi giao vặt, dán bừa bãi trong ngõ.
Học viên của ông đã ủng hộ rất nhiệt tình và cùng ông tham gia vào chiến dịch.
Ông nói vui rằng ông và các học viên tựa như một đội quân ra tay quét sạch những gì làm mất mỹ quan khu phố.
Khi tôi mới đặt chân đến Việt Nam, tôi đã được những người dân quanh đây giúp đỡ rất nhiều.
Chính quyền địa phương cũng đã cho tôi mượn địa điểm mở lớp học.
Chỉ từ vài học sinh buổi ban đầu thì giờ đây chúng tôi đã có tận 400 học viên.
Chính vì vậy mà tôi nghĩ việc dọn dẹp sạch những tờ rơi quảng cáo quanh khu phố này là cách để tôi và các học viên của mình cảm ơn sự giúp đỡ mà chúng tôi nhận được.
Tôi muốn làm điều gì đó ý nghĩa dành cho họ.
Trong tâm thức của người cựu binh lớn tuổi luôn là mong muốn được làm thêm điều gì đó tốt đẹp cho giải đất hình chữ S.
Nơi mà ông muốn gắn.
Bó đến cuối cuộc đời.
Vậy là bên cạnh việc dạy học tiếng Anh miễn phí, ý tưởng bóc rỡ các quảng cáo giao vặt để làm đẹp các con ngõ phố đã được ông thực hiện.
Qua bàn tay cẩn mẫn của ông và các bạn học viên, những bờ tường, cột điện đã sạch đẹp trở lại.
Việc làm này tôi thấy vô cùng là có ý nghĩa và làm cho mọi người dân ở đây cũng như là những người đã làm những cái việc trước đây.
Gây xấu cho đường phố xóm làng đấy thì họ cũng phải có ý thức hơn.
Đấy là cái ý nghĩa tôi thấy rất là tốt đẹp và nhân văn.
Chị Nguyễn Thị Mị là một trong số các học viên của ông Pôn.
Biết chị vốn là một họa sĩ, ông Paul đã mời chị cùng tham gia chiến dịch bằng việc sơn trang trí.
Làm đẹp lại những bờ tường sau khi ông đã gỡ hết những quảng cáo giao vặt.
Vậy là qua bàn tay chị Mị.
Những bờ tường sau khi làm sạch còn được khoác lên những chiếc áo mới với màu sắc nhẹ nhàng.
Rất tự nhiên, hài hòa với khung cảnh xung quanh.
Tôi nghĩ là trong một cái xã hội như bây giờ thì gần như là ai cũng có ý thức.
Là muốn làm một cái phần gì đó đóng góp cho xã hội.
Và cái việc này nó cũng nhỏ thôi và bản thân mình thì cũng luôn luôn là nghĩ đến là làm một cái gì đấy.
Nhỏ bé quá và nhiều thứ quá, thành ra là cũng chưa có nhiều thời gian.
Nhưng mà nhân cái dịp này thì tôi cũng thấy rằng là nó rất phù hợp với cái khả năng của mình.
Hình ảnh ông Pôn và các học viên miệt mài làm sạch những bờ tường, cột điện.
Đã phần nào tác động đến ý thức của những người dân.
Không chỉ trong phạm vi khu phố nơi ông ở.
Ông Paul còn dự định sẽ dọn sạch các tờ rơi quảng cáo ở cả những con đường lân cận.
Góp phần làm thủ đô Hà Nội.
Thêm phần sạch đẹp hơn.
Càng ngày càng có nhiều người nước ngoài đến sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Và họ còn làm rất nhiều công việc tình nguyện để góp phần cải tạo môi trường cảnh quan.
Những hoạt động này vừa tác động đến ý thức của người dân xung quanh.
Vừa thu hút rất nhiều người quan tâm đến môi trường tham gia.
Những hình ảnh đẹp về người cựu chiến binh Mỹ Paul George Harding.
Cùng các học viên của mình cũng đã khép lại chương trình hôm nay.